Nam Định vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Năm 2019, sau khi quen biết với một phụ nữ ở huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương, qua chương trình từ thiện, Hoài đã nhiều lần vay được tiền của chị này.
Thấy việc vay tiền từ người phụ nữ này dễ dàng, Hoài đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản của chị.
Hoài nói mẹ mình đã mất và có bố đang là một lãnh đạo cấp tướng công tác trong lực lượng công an nhân dân.
Hoài nói giới thiệu bố mình với người phụ nữ này.
Sau đó, Hoài tự lập tài khoản Facebook và Zalo rồi giả danh là bố của mình để kết bạn.
Hoài dùng danh nghĩa của mình và bố mình nhiều lần hỏi vay tiền chị này và đều được nạn nhân chuyển khoản cho Hoài.
Số tiền này Hoài đã chiếm đoạt phục vụ chi tiêu cho cá nhân.
Lúc đó là tôi cũng đóng hai vai và vừa là vai con là vừa là vai của thiếu tướng để lừa chị.
Để cho chị tin tưởng và chị cho vay.
Giữa năm 2019 đến tháng 9 năm 2022 là tôi đã lừa vay được của chị Ngân là gần 3 tỷ đồng.
Tổng số tiền nạn nhân đã chuyển cho Hoài khoảng hơn 3 tỷ đồng.
Đến khi cần tiền để kinh doanh, nạn nhân nhiều lần yêu cầu Hoài trả tiền nhưng Hoài đều tìm lý do không trả.
trong năm hai nghìn hai mươi hai phát hiện người sử dụng tài khoản facebook và zalo không phải là bố của hoài

sau khi vào cuộc công an tỉnh hải dương đã điều tra làm rõ hành vi vi phạm pháp luật của hoài
An nọ thế kia. Bây giờ nhắn đây rõ ràng đây, chị lại còn cãi gì? Đấy không phải tin của tôi. Nạn nhân này đã bị đối tượng Lan chiếm đoạt hơn 1 tỷ đồng.
Điều đáng nói là sau khi giao số tiền cho kẻ giả danh.
Nạn nhân mới nhận ra những dấu hiệu bất thường trong sinh hoạt hàng ngày của nữ đại tá giả.
Tinh vi hơn, đối tượng còn sử dụng những khoản tiền lừa đảo của người khác để đem đi làm từ thiện.
Sau đó đưa lên mạng xã hội để tự xây dựng hình ảnh cho mình.
Nhằm rụ rỗ thêm nhiều con mồi sập bẫy.
Thứ nhất là chị nói chị làm bên cơ quan công an.
nhưng mà hằng ngày là chị ngủ đến chín mười giờ chị mới dậy
Ngoài ra không đi làm thì em mới nghi.
Em nghi thì em âm thầm em điều tra, em vào Facebook và những cái mối quan hệ chị dẫn em đi ấy.
Em liên hệ mọi người em hỏi thì em hỏi đến đâu thì em biết là chị lừa đảo toàn bộ hết.
Trong quá trình điều tra thì đối tượng đặc biệt rằng là đối phó với các cơ quan chức năng.
Khi quá trình lấy cung và lời khai ngoan cố bằng các thủ đoạn khác nhau như vay mượn.
Rồi tìm các câu hỏi để né tránh.
Để tránh việc vi phạm pháp luật.
Không thực hiện chuyển tiền đối với các cái mối quan hệ mới quen trên mạng xã hội. Khi gặp phải trường hợp.
Khi gặp phải trường hợp như vậy thì đề nghị người dân thứ nhất là giữ bình tĩnh.
Tìm hiểu kỹ các mối quan hệ ngoài đời cũng như mối quan hệ trên mạng xã hội.
Khi nghi ngờ thì đến ngay cơ quan công an gần nhất để được hỗ trợ giải quyết.
Để nhận biết đối tượng giả danh công an, tránh bị các đối tượng này lừa đảo.
Người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác, không vội tin đối tượng.
Vận dụng một số cách nhận biết, kiểm tra, đánh giá để xác định và có cách xử lý hiệu quả.
Trang phục công an nhân dân là các mặt hàng đặc thù chỉ được sản xuất.
Cung cấp bởi các đơn vị được cho phép sản xuất thuộc lực lượng vũ trang.
Và chỉ được cấp phát sử dụng cho cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Sử dụng khi thi hành công vụ.
Người cấp phát có trách nhiệm bảo quản, giữ gìn và sử dụng đúng mục đích, đúng quy định.
Cá nhân tổ chức sử dụng trái phép trang phục công an nhân dân để giả danh công an.
Nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
trang phục công an nhân dân là các mặt hàng đặc thù chỉ được sản xuất thuộc lực lượng vũ trang và chỉ được cấp phát sản xuất thuộc lực lượng vũ trang